Thưa quý vị, vụ sát hại 6 người tại tỉnh Bình Phước xảy ra vào sáng ngày hôm nay ngày 7 tháng 7 đã khiến nhiều người dân phải bàng hoàng.
Theo thông tin ban đầu, người dân phát hiện phía trong cổng nhà ông Lê Văn Mỹ, chủ xưởng gỗ Anh Quốc, có người tử vong trên vũng máu nên đã hô hoán mọi người.
Biết có chuyện chẳng lành, mọi người chạy vào nhà thì thấy vợ chồng chủ nhà và hai người con cùng với một người cháu cũng đã bị giết trong ngôi biệt thự.
Một người cháu khác cũng bị giết khi chạy ra ngoài ngôi nhà.
Tại hiện trường vụ án kinh hoàng có 6 người đã bị hung thủ ra tay sát hại, 5 người tử vong trong nhà, một người tử vong ở gần cổng ngôi nhà.
Đây cũng là cơ ngơi gồm trụ sở làm việc và hai khu chế biến gỗ khá bề thế, rộng khoảng 1.000 m2 của gia đình ông Lê Văn Mỹ, sinh năm 1967, tên thường gọi là Quốc.
Tọa lạc ngay cạnh quốc lộ 13 thuộc ấp.
2, xã Minh Hưng, Chơn Thành, với tên giao dịch pháp lý là công ty sản xuất chế biến gỗ Quốc Anh.
Vụ án này quá tàn ác đối với một gia đình mà chết 6 người như vậy thì không còn lại là một người làm như vậy là không còn một tánh người.
Và em cũng mong muốn đối với lực lượng công an để lực lượng công an cố gắng quyết tâm để bắt được những hung thủ để đưa ra ánh sáng.
Một người làm công của gia đình này cho hay.
Như thường lệ, khoảng 7 giờ sáng.
Người này đến báo cho bà chủ công ty về những suất cơm cho công nhân làm tại xưởng gỗ.
Khi vào cổng thì bà hốt hoảng vì thấy một người nằm trên vũng máu đã tử vong.
Bà hô hoán mọi người cùng chạy vào phía trong căn nhà của ông chủ.
Thì kinh hoàng khi thấy cảnh tượng cả ông bà chủ cùng với hai người con và một người cháu cũng bị giết trong tư thế bị bẻ quặt tay, bịt mắt bằng vải.
Khi nghe tin được cái vụ án này thì em rất là bức xúc.
Cho nên là vừa buồn lại vừa bức xúc cho gia đình Quốc Anh.
Em cũng rất mong muốn là nhờ các anh cảnh sát rồi các cán bộ công an giúp đỡ bà con và những gia đình nạn nhân nhanh sớm xác nhận ra được cái người giết người thì như thế này và nhanh chóng tóm gọn những người đó.
Bước đầu xác định những người thiệt mạng trong căn biệt thự gồm ông Lê Văn Mỹ sinh năm 1967, tên thường gọi là Quốc.
Bà Nguyễn.
Lê Thị Ánh Nga, sinh năm 1972, vợ ông Mỹ, tên thường gọi là Ánh.
Em Lê Thị Ánh Linh, sinh năm 1993, là con gái của ông Mỹ.
Em Lê Quốc Anh, sinh năm 2000, tên thường gọi là Bôn, là con trai của ông Mỹ.
Em Dư Thị Tố Như, sinh năm 1997, là cháu ruột của bà Nga.
Còn anh Dư Minh Vĩ, sinh năm 2001, cũng là cháu bà Nga, bị giết chết ở gần phía trong cổng của ngôi nhà.
Riêng bé gái, con gái út của ông Mỹ.
Tên Na, 22 tháng tuổi, ngủ chung với cha mẹ nhưng may mắn sống sót.
Ngoài ra, hiện trường trong ngôi nhà có dấu hiệu bị lục lọi, giống như là một vụ cướp của giết người.
Ngay sau khi được cấp báo đến lực lượng công an xã, cũng rất nhanh chóng, lực lượng công an huyện Chơn Thành, công an tỉnh đã huy động lực lượng đến phong tỏa hiện trường và tiến hành điều tra.